Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải vào bệnh viện xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp để làm rõ.
Theo ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tối ngày 25 tháng 9, một tài xế xe tải đã đến bệnh viện Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh COVID-19. Người này khai tên là Phạm Tấn Phước, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đăng Nông.
Sau khi nhận thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2, người này nhanh chóng ra xe bỏ đi.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, khoảng 40 phút sau, người này lái xe quay lại Bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai một tên khác là Lê Công Thức, chú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy ngụy trang thực phẩm xuất khẩu vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy, Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh ngăn chặn kịp thời.
Khi kiểm tra hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore và điểm đến cuối cùng là Australia.
Lực lượng chức năng phát hiện 1 kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cũng đã phát hiện và thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp.
Ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Mua bán trái phép chân ma túy, hai bị cáo trú tại tỉnh Quảng Trị là Trương Thị Kiều Trang và Nguyễn Công Được.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt cùng mức án trung thân.
Từ cuối năm 2020, Trang đã vào Đà Nẵng lấy vỏ bọc là nhân viên spa, lấy ma túy về bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Trang thỏa thuận với Được sẽ lo ăn ở để Được đi giao ma túy.
Ngày 12 tháng 3, Được bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang khi đang nhận 2.000 viên thuốc lắc gửi từ Quảng Trị về bến xe trung tâm thành phố.
Khám xét nhanh nơi ở của Được tại phường An Hải Bắc, phát hiện thêm 800 viên thuốc lắc, 120 gram ketamin.
Mở rộng án, công an thành phố đã bắt khẩn cấp Trang tại một khách sạn trên đường Dương Đình Nghệ, quận Sơn Trà.
Thu giữ 130 triệu đồng tiền mặt, 5 gram ketamin và các vật chứng có liên quan khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu vực Lục Lầm, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội và các đơn vị, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Mở rộng điều tra vụ án, căn cứ tài liệu điều tra, lời khai các bị can và tài liệu khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, trong quá trình thực hiện chương trình trồng mới, thay thế, bổ sung, chăm sóc cây xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đối tượng liên quan tại ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Chủ đầu tư, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển sinh thái xanh, đơn vị được đặt hàng.
Công ty cổ phần định giá và dịch vụ tài chính Việt Nam, đơn vị tư vấn thẩm định giá.
Đã có hành vi thông đồng, nâng khống giá trị cây, hợp thức hồ sơ dự toán để phê duyệt đặt hàng.
Làm căn cứ thanh quyết toán trái quy định pháp luật, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Điều tra mở rộng, xác định trong quá trình thực hiện hai hợp đồng này.
Các đối tượng thuộc ban duy tu và công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển sinh thái xanh.
Đã lập khống hồ sơ năng lực công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển sinh thái xanh.
Để được ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị Sở Xây dựng Hà Nội.
Đặt hàng dịch vụ cây xanh, nâng khống giá cây khi ký văn bản đề nghị thẩm định.
Được cán bộ ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị, Sở Xây dựng Hà Nội.
Thông đồng, câu kết với thẩm định viên, đơn vị thẩm định giá ban hành chứng thư hợp thức.
Thông đồng với các đơn vị cung cấp cây xanh, lập khống hợp đồng mua bán.
Hóa đơn giá trị gia tăng đưa vào hồ sơ quyết toán để rút tiền trái quy định.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Ngày 27 tháng 9 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 bị can.
Gồm Đỗ Anh Tuấn, Giám đốc Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng Hà Nội, Bùi Phương Thảo.
Kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Bùi Văn Mận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển sinh thái xanh.
Hoàng Thị Kim Loan, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Sinh thái Xanh.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 27 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp.
Theo luật định để thu hồi tài sản.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Tại phiên tòa, 6 bị cáo có đơn kháng cáo đã đưa ra.
Nhiều tình tiết giảm nhẹ tội và mong muốn tòa phúc thẩm xem xét.
Bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, xem xét điều kiện về nhận thức chưa đầy đủ.
Thiếu thông tin về dự án, từ đó đề nghị tòa cấp phúc thẩm cân nhắc.
Cho các bị cáo được hưởng khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt, giảm khung điều khoản.
Tội danh áp dụng, miễn trách nhiệm dân sự cho các bị cáo.
Ngoài 6 bị cáo kháng cáo, tại phiên phúc thẩm, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Mai Phương có kháng cáo về dân sự, đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét.
Trả lại 3.400 m hai đất tại Tam Đảo, Vĩnh Phúc cho công ty.
Đây là mảnh đất do Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc PVC bàn bạc với Đỗ Văn Hồng, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc PVC Kinh Bắc mua bằng tiền tạm ứng trái quy định của PVC.
Vào năm 2010 gây thiệt hại cho PVC hơn 13 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, ông Kiều Đào Lâm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương.
Đưa ra đề nghị về việc công ty sẽ đứng ra bồi thường thay cho Trịnh Xuân Thanh.
Đối với khoản tiền gây thiệt hại hơn 13 tỷ đồng cho PVC và đề nghị tòa tuyên trả lại.
Cho công ty Mai Phương giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với lô đất 3.400 m hai.
Tại Tam Đảo. Nếu được hội đồng xét xử đồng ý, công ty Mai Phương sẽ nộp khoản tiền bồi thường.
Thiệt hại 13 tỷ đồng ngay trong khi phiên tòa này diễn ra.
Ngày mai, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần tranh luận.
Mang theo hung khí đe dọa nhân viên bảo vệ rừng để chở gỗ trái phép qua trạm.
Bốn đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ vừa bị công an huyện Ninh Sơn.
Tỉnh Ninh Thuận ra quyết định tạm giữ.
Tối ngày 25 tháng 9, Nguyễn Cao Trí trú tại xã Hòa Sơn, huyện Ninh Sơn.
Cùng Ca Mau Uyên, Vara Nhông Tránh, Bá Bình Uy cùng chú tại xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn.
Cầm hung khí vào trạm bảo vệ rừng Tà Lâm thuộc xã Ma Nới.
Thu giữ hai điện thoại của nhân viên bảo vệ rừng với mục đích để năm xe mô tô chở gỗ trái phép được lưu thông qua trạm.
Đến sáng ngày 26 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Sơn ra quyết định giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với các đối tượng nói trên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời lập biên bản tạm giữ 22 lóng gỗ, hai xe máy độ chế và nhiều hung khí nguy hiểm.
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Liên tiếp trong các ngày từ 21 đến 24 tháng 9, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường đã phát hiện bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng hóa vi phạm an toàn thực phẩm.
Với số lượng hàng hóa lên đến hơn 50 tấn các loại.
Vào ngày 24 tháng 9, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh hàng hóa thực phẩm do Nguyễn Văn Đạt.
Trú tại xã Tân Minh, huyện Thường Tín, Hà Nội làm chủ hộ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ hơn 20 tấn hàng hóa các loại.
Gồm hơn 2.700 thùng kẹo, thạch túi, nước sữa chua, trà mật ong, nước ép trái cây.
Có ghi chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc rõ ràng hợp pháp.
Nhiều mặt hàng đã hết hạn sử dụng.
Trước đó vào các ngày 21 và 22 tháng 9, tại trạm thu phí km số 6 cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện hai vụ vận chuyển hàng hóa vi phạm an toàn thực phẩm.
Vụ thứ nhất phát hiện 13 tấn hàng hóa là bánh kẹo các loại.
Vụ thứ hai phát hiện gần 19 tấn hàng hóa nghi là sữa chua dạng nước.
Toàn bộ số hàng trên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ hoặc giấy tờ hợp pháp.
Về an toàn thực phẩm và hàng hóa nhập khẩu.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Sự ra đời của kế hoạch 105 là khởi nguồn của nhiều cách làm mới, sáng tạo của lực lượng công an cả nước.
Trong công tác quản lý, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Từ đó đã tạo được sức lan tỏa sâu rộng trong nhân dân về việc tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo thống kê của Bộ Công an, số lượng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Được thu hồi trong năm 2020 đã tăng gấp nhiều lần so với năm 2019.
Cụ thể, lực lượng công an cả nước đã vận động thu hồi 35.910 khẩu súng các loại.
Tăng gấp 15 lần so với năm 2019, tương đương với kết quả vận động thu hồi trong 7 năm liền kề.
Từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Để có được kết quả này là từ những cách làm hay, sáng tạo trong công tác vận động.
Tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân.
Điển hình như tại Công an Tp Hcm có sáng kiến đổi vũ khí lấy quà tặng.
Công an các tỉnh miền núi phía Bắc trực tiếp lao động sản xuất cùng ăn cùng ở.
Cùng nói tiếng dân tộc với người dân, phát quà từ thiện.
Lồng ghép tuyên truyền vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Ngày xưa thì theo các cụ thì bảo là mỗi gia đình có một khẩu súng kíp để bảo vệ gia đình. Với lại đi.
Ngày xưa kia thì họ hay đi làm nương ngô trên núi thì họ hay dùng.
Thì bây giờ đến nay thì theo.
Chính quyền địa phương với các lực lượng công an thì đến tuyên truyền vận động.
Thì tôi cũng nghe theo là về luật pháp bây giờ thì không nên dùng.
Thì tôi tự giác là tôi đem ra nộp.
Tôi đã được cơ quan công an tuyên truyền về luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tôi đã cùng tổ dân khu phố ký cam kết không được tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Pháo nổ đèn trời.
Vì vậy, nay tôi lên công an phường Hồng Hà mang khẩu súng tự chế do em trai họ cho để cơ quan chức năng xử lý.
Trong công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an các địa phương đã xác định cụ thể 4 nhóm đối tượng gồm.
Đối tượng là đồng bào dân tộc, đối tượng có lưu giữ vũ khí làm kỷ vật.
Đối tượng trước đây được trang.
Bị vũ khí, nay theo quy định sẽ không thuộc đối tượng được trang bị.
Đối tượng ngoài xã hội.
Từ việc xác định các nhóm đối tượng như vậy.
Lực lượng công an sẽ áp dụng các biện pháp vận động, tuyên truyền cá biệt.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh ngăn chặn hiệu quả.
Có thể nói cái kế hoạch 1 tháng 5 đã tạo ra một khí thế rất mạnh mẽ.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.
Và từ kế hoạch 105 này, chúng ta đã vận động được nhân dân.
Toàn quốc, đặc biệt là các đồng bào dân tộc đã tham gia tích cực hưởng ứng.
Về cái việc giao nộp vũ khí công cụ hỗ trợ còn tồn đọng ngoài xã hội cũng như tồn đọng trong các nhân dân.
Bên cạnh đó thì cũng chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ cùng với công an cơ sở rà soát.
Xác định các đối tượng, các nhóm đối tượng có khả năng tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Đặc biệt là sử dụng trái phép vũ khí để tập trung lực lượng đấu tranh ngăn chặn.
Và chúng ta đã phát hiện bắt giữ.
Trên 6.000 vụ và gần hơn 10.000 đối tượng liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có thể khẳng định, kết quả thực hiện kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an thời gian qua.
Đã góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Từ những kết quả này sẽ là động lực và là tiền đề để lực lượng công an cả nước.
Tiếp tục triển khai thực hiện kế hoạch trong giai đoạn mới, đó là chuyển sang trạng thái.
Đấu tranh mạnh mẽ với các loại tội phạm có tàng trữ và sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Như vậy là trong việc triển khai thực hiện kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Giai đoạn đầu, lực lượng công an đã tập trung vào công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và đã thu được những kết quả rất cao.
Trong giai đoạn tiếp theo, lực lượng công an xác định sẽ tập trung chuyển sang trạng thái đấu tranh.
Trấn áp mạnh mẽ với các loại tội phạm băng ổ nhóm có tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trong đó, lực lượng cảnh sát hình sự cả nước là nòng cốt trong công tác đấu tranh chấn áp loại tội phạm này.
Trong giai đoạn này, dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các địa phương đã tổ chức giả soát, xác định tuyến, địa bàn trọng điểm.
Lập danh sách đối tượng tiền án tiền sự, biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về vũ khí, vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ để có biện pháp gọi hỏi, răn đe, giáo dục và thu thập tài liệu.
Để phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức đấu tranh chấn áp.
Đối tượng Phạm Văn Ngọc, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Bị công an tỉnh Nghệ An truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy từ năm 2019.
Và hiện nay, đối tượng vẫn tiếp tục hoạt động phạm tội.
Nhận định đối tượng này sẽ thủ sẵn nhiều các loại vũ khí nóng.
Các lực lượng của Công an Nghệ An đã có biện pháp kiên trì vận động.
Thuyết phục thành công đối tượng Phạm Văn Ngọc tự giác giao nộp 3 khẩu súng các loại và 33 viên đạn.
Tại Hà Nội, qua công tác nắm tình hình địa bàn, Công an quận Hà Đông xác định.
Có một nhóm đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy và có tàng trữ vũ khí nguy hiểm.
Tiến hành khám xét nhà ở của các đối tượng trong ổ nhóm này.
Lực lượng công an đã thu giữ số lượng lớn vũ khí quân dụng gồm hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng, 11 viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay, 46 viên đạn vỏ kim loại.
Ngoài ra, nhóm đối tượng này còn tàng trữ các loại ma túy tổng hợp dạng methamphetamine và ketamin.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án đã được lực lượng công an cả nước đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm.
Có tàng trữ sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trong giai đoạn 2 của kế hoạch 105. Trong cái quá trình thực hiện cái kế hoạch 105 thì lãnh đạo bộ cũng đã chỉ đạo là giai đoạn vận động thu hồi thực hiện đạt kết quả rất tốt. Lãnh đạo bộ khi sơ kết cái kế hoạch 105 đã chỉ đạo là chuyển giai đoạn là sang từ vận động thu hồi sang tập trung để đấu tranh.
Đối với các hành vi vi phạm thì các địa phương, đơn vị địa phương đã tập trung để tuyên truyền, vận động, thu hồi vũ khí vật liệu nổ rồi.
Nhưng những đối tượng mà cố tình không giao nộp thì phải có các biện pháp đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm khắc.
Triển khai giai đoạn 2, giai đoạn đấu tranh chấn áp theo kế hoạch.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Trong đó lực lượng cảnh sát hình sự là nòng cốt, chủ công, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh trực diện với tội phạm tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Quán triệt phương châm cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện, truy xét tận gốc nhằm xử lý triệt để loại tội phạm này.

lực lượng cảnh sát hình sự là nòng cốt chủ công triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ
Các loại tội phạm có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sẽ gặp nhiều khó khăn và thách thức, nhất là trong bối cảnh hiện nay.
Nhưng dưới sự chỉ đạo sát sao và quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an và từ sự thành công trong giai đoạn 1 của kế hoạch 105.
Sẽ là những động lực để lực lượng công an cả nước tiếp tục đấu tranh có hiệu quả, thu hồi triệt để các loại vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại các địa phương trên cả nước.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của 6 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Liên quan đến vụ án này, ông Đinh La Thăng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và ông Trịnh Xuân Thanh không làm đơn kháng cáo.
6 bị cáo có đơn kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB.
Phạm Xuân Diệu, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC, Nguyễn Xuân Thủy, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVB.
Khương Anh Tuấn, cựu phó trưởng phòng thương mại PVB, Lê Thanh Thái, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB và Hoàng Đình Tâm, cựu kế toán trưởng PVB.
Trong đơn kháng cáo, 6 bị cáo đều xin tòa án cấp phúc thẩm xem xét miễn trách nhiệm dân sự cho mình.
Liên quan đến vụ án này, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương cũng có đơn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét trả lại 3.400 m2 đất.
Tại thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho công ty Mai Phương thay vì trả lại cho PVC như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Được bố trí quản lý một quầy bán vàng, nữ nhân viên đã trộm hơn 2.300 chiếc nhẫn vàng.
Trị giá hơn 9,5 tỷ đồng rồi mang ra ngoài bán.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lương Thị Nhung.
Tuổi, ngụ phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó sáng ngày 16 tháng 9, Công an phường Tân Bình nhận thông tin từ tiệm vàng Kim Hương một báo cáo về việc nghi vấn bị nhân viên là Lương Thị Nhung.
Lấy trộm một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Làm việc với công an phường Tân Bình, Nhung khai nhận từ cuối năm 2018 đến nay đã nhiều lần trộm vàng tại quầy bán vàng mình quản lý.
Số trang sức bằng vàng theo Nhung khai tổng cộng hơn 2.380 nhẫn vàng.
Sau khi lấy vàng ra ngoài, Nhung không tự đi bán mà nhờ người khác đi bán hoặc cầm cố tại các tiệm vàng khác nhau trên các địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Khám xét nơi ở của Nhung, cơ quan công an thu được rất nhiều giấy tờ và tài liệu liên quan đến vụ trộm cùng một số trang sức Nhung khai là vàng giả.